Thị trấn Vạn Giã, cơ sở phải gánh chịu nhiều thiệt hại của huyện Vạn Ninh, nơi đã chịu sức gió giật cấp 15 tàn phá.
Với sự vào cuộc tích cực của chính quyền địa phương, trường đã khôi phục hoạt động dạy và học.
Theo đó, có 50 trường với 80 điểm trường học đã được khắc phục tạm thời, học sinh đã đi học trở lại.
Thủ tướng cũng đã tới thăm làng chài thị trấn Vạn Giã, huyện Vạn Ninh, chứng kiến cảnh hàng trăm ngôi nhà trong làng hư hỏng nặng.
Theo thống kê, trước ngày bão đổ bộ, có hơn 10 lồng bè hải sản như tôm hùm, cá bớp tại khu vực này và Vịnh Vân Phong.
Nhưng khi bão đi qua, toàn bộ số hải sản này đều bị mất trắng do lồng bè bị bão dữ đánh chìm.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã đến thắp hương, chia buồn với gia đình anh Huỳnh Duy Cương, sinh năm 1990, một hộ nghèo tại tổ 6, thị trấn Vạn Giã, huyện Vạn Ninh.
Tiếp tục thị sát những điểm bị thiệt hại nặng do cơn bão số 12 tại Khánh Hòa.
Thủ tướng đã tới thăm hỏi, nói chuyện và động viên cán bộ nhân viên trạm y tế xã Ninh Ích, thị xã Ninh Hòa.
Thủ tướng cũng tới thăm hỏi động viên tập thể cán bộ, công nhân viên, người lao động tại xí nghiệp may Khatoco, xã Ninh Ích, thị xã Ninh Hòa.
Cơn bão số 12 đã khiến toàn bộ diện tích 10.000 m2 gồm hai nhà xưởng của cơ sở sản xuất này bị tốc mái hoàn toàn, thiệt hại khoảng 12 tỷ đồng.
Thiệt hại về nguyên vật liệu, phụ kiện may ước khoảng 20 tỷ đồng, 1.500 máy móc của 14 dây chuyền sản xuất bị hư hỏng.
Tiếp tục chuyến thăm chính thức Australia.
Chiều nay theo giờ địa phương, tại thủ đô Canberra, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân đã hội kiến toàn quyền Australia Peter Cosgrove.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân cảm ơn ngài Peter Cosgrove đã dành cho đoàn sự đón tiếp nồng hậu.
Chú đáo. Nhân dịp này, Chủ tịch Quốc hội đã chuyển lời thăm hỏi và lời chúc tốt đẹp nhất của Chủ tịch nước Trần Đại Quang tới ngài toàn quyền Peter Cosgrove.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân nhấn mạnh quan hệ giữa hai nước đang phát triển nhanh, thực chất và hiệu quả.
Đặc biệt từ khi thiết lập quan hệ đối tác toàn diện vào năm 2009 và ký tuyên bố về quan hệ đối tác toàn diện tăng cường hồi tháng 3 năm 2015.
Việt Nam khẳng định chính sách nhất quán luôn coi trọng phát triển quan hệ song phương với Australia.
Trên tinh thần đó, Chủ tịch Quốc hội tin tưởng chuyến thăm chính thức Australia của Thủ tướng Việt Nam Nguyễn Xuân Phúc dự kiến vào tháng 3 năm 2000.
Sẽ đặt dấu mốc quan trọng trong quan hệ hai nước với việc hai bên chính thức nâng cấp quan hệ lên đối tác chiến lược.
Về phần mình, toàn quyền Australia Peter Cosgrove nhất trí với đánh giá của Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân về mối quan hệ giữa hai nước rất tốt đẹp.
Australia và Việt Nam đang hướng tới kỷ niệm 45 năm thiết lập quan hệ ngoại giao.
Toàn quyền Australia cũng nhấn mạnh Việt Nam là đối tác quan trọng của Australia. Hiện cộng đồng người.
Việt Nam, trong đó có du học sinh đang học tập, nghiên cứu tại Australia có số lượng lớn. Trong khuôn khổ chuyến thăm chính thức Australia, hôm nay 30 tháng 11, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân và đoàn đại biểu cấp cao Quốc hội Việt Nam.
Đã đến thăm Tổ chức Nghiên cứu Khoa học và Công nghiệp Liên bang CSIRO, Tổ chức Nghiên cứu Khoa học và Công nghệ Liên bang.
Là cơ quan nghiên cứu khoa học lớn và có uy tín nhất của Australia hiện nay với rất nhiều lĩnh vực thế.

Y tế và an toàn sinh học, đất và nước, công nghệ chế tạo, tài nguyên khoáng sản.
Khoa học biển và khoa học khí quyển, thiên văn học và khoa học vũ trụ, công nghệ thông tin và truyền thông.
Phát biểu tại đây, Chủ tịch Quốc hội nhấn mạnh chủ trương của Quốc hội là ngân sách có thể giảm ở các lĩnh vực khác.
Nhưng riêng với giáo dục và khoa học công nghệ phải luôn được chú trọng.
Những vấn đề mà viện nghiên cứu và hợp tác với Việt Nam sẽ mang lại lợi ích thiết thực cho nhân dân Việt Nam.
Cũng tại đây, Chủ tịch Quốc hội đã chứng kiến ký kết giữa Bộ Khoa học và Công nghệ và Tổ chức Nghiên cứu Khoa học và Công nghiệp Liên bang.
Kế hoạch hành động về hợp tác khoa học và công nghệ Việt Nam Australia.
Cùng ngày, Chủ tịch Quốc hội đến thăm Trung tâm Nghiên cứu Nông nghiệp Quốc tế Australia ACR.
Đây là đơn vị có sự hợp tác chặt chẽ với Bộ Khoa học và Công nghệ Việt Nam trong nhiều năm qua.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân cho biết Việt Nam là đất nước có 70% làm nông nghiệp.
Nên việc ứng dụng những nghiên cứu khoa học kỹ thuật.
Trong sản xuất nông nghiệp rất quan trọng, đồng thời hoan nghênh sự hợp tác của trung tâm với Bộ Khoa học và Công nghệ trong thời gian qua.
Góp phần nâng cao chất lượng sản phẩm và đời sống của người dân Việt Nam.
Acr bắt đầu chương trình hợp tác ở Việt Nam từ năm 1993 và đã hỗ trợ hợp tác nghiên cứu trong lĩnh vực nông nghiệp.
Lâm nghiệp và thủy sản tại Việt Nam với số tiền đầu tư trị giá 100 triệu đô la Australia.
Tương đương gần 76 triệu đô la Mỹ thông qua 170 dự án.
Sáng nay tại Hà Nội, Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam Trần Thanh Mẫn đã có buổi tiếp đoàn đại biểu Giáo hội Phật giáo Việt Nam.
Nhân dịp Giáo hội Phật giáo Việt Nam đã tổ chức thành công Đại hội đại biểu Phật giáo toàn quốc lần thứ 8.
Tại buổi tiếp, Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam chúc mừng Giáo hội Phật giáo Việt Nam đã tổ chức thành công Đại hội đại biểu Phật giáo toàn quốc lần thứ 8.
Đánh giá cao những đóng góp của Giáo hội Phật giáo Việt Nam.
Trong sự nghiệp xây dựng và phát triển đất nước, hình thành nên các giá trị đạo đức, hướng con người tới chân thiện mỹ.
Nêu cao tinh thần đoàn kết toàn dân tộc, gắn bó các tầng lớp, tổ chức trong xã hội, thực hiện đúng chủ trương, đường lối, chính sách của Đảng, pháp luật của nhà nước.
Thực hiện các cuộc vận động toàn dân chung sức xây dựng nông thôn mới, người Việt Nam ưu tiên dùng hàng Việt Nam, bảo vệ môi trường, ứng phó với biến đổi khí hậu.
Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam cũng mong rằng Giáo hội Phật giáo Việt Nam với mục tiêu trí tuệ, kỷ cương, hội nhập phát triển đã đề ra tại Đại hội đại biểu Phật giáo toàn quốc lần thứ 8 sẽ tiếp tục phát huy hơn nữa vị trí vai trò của giáo hội, góp phần quan trọng vào sự nghiệp xây dựng và bảo vệ Tổ quốc.
Thưa quý vị, tính đến nay, số lượng các mặt hàng phải kiểm tra chuyên ngành thuộc phạm vi quản lý của Bộ Giao thông Vận tải là 160 mặt hàng.
Đây là báo cáo của Bộ Giao thông Vận tải tại buổi làm việc với tổ công tác của Thủ tướng trong chiều nay.
Tổng số thủ tục hành chính liên quan đến kiểm tra chuyên ngành thuộc phạm vi quản lý của Bộ là 11 thủ tục, trong đó 5 thủ tục được giải quyết trong thời gian 3 ngày làm việc, 2 thủ tục giải quyết 2 ngày làm việc, 3 thủ tục giải quyết trong 5 ngày làm việc và một thủ tục giải quyết trong thời gian từ 1 đến 10 ngày làm việc.
Trong số 160 mặt hàng thuộc phạm vi quản lý của Bộ Giao thông thì chỉ có một mặt hàng bị kiểm tra chồng chéo.
Một mặt hàng phải bị điều chỉnh nhiều văn bản, một mặt hàng bị nhiều cơ quan kiểm soát, không những rằng bộ với bộ mà ngay cả trong một bộ đã có hai đơn vị cùng kiểm tra một mặt hàng.
Như vậy có cái sự chồng chéo, như vậy có vấn đề.
Ví dụ, máy kéo nông nghiệp phải gắn kiểm tra chất lượng theo quy định của Bộ.
bộ trưởng mai tiến dũng cho biết tới đây một mặt hàng chỉ giao cho một bộ quản lý để tránh trồng chéo
Bộ trưởng Mai Tiến Dũng cho biết tới đây một mặt hàng chỉ giao cho một bộ quản lý để tránh chồng chéo.

Định không thống nhất như vậy đã gây khó khăn cho cán bộ hải quan và doanh nghiệp khi thực hiện việc phân biệt và công bố hợp quy trước khi thông quan.
Tổ trưởng tổ công tác đề nghị Bộ Giao thông Vận tải cần sửa một số nghị định liên quan đến các mặt hàng mà Bộ Giao thông đang quản lý.
Chúng ta phải triển khai được cái cơ chế một cửa quốc gia. Đây là vấn đề rất quan trọng.
Báo cáo các đồng chí là chúng ta phải ban hành được quy chuẩn, chúng ta phải ban hành được tiêu chuẩn, chúng ta phải thành lập được cái cổng một cửa quốc gia.
Để chúng ta có cái sự kiểm tra trên cơ sở những quy chuẩn, trên cơ sở cái tiêu chuẩn và cái sự chia sẻ thông tin của các cơ quan kiểm tra chuyên ngành.
Và giữa cơ quan kiểm tra chuyên ngành với cơ quan hải quan.
Như vậy những cái mặt hàng mà liên quan đến thuộc Bộ Giao thông quản lý thì tôi đề nghị là trước hết là giảm các điều kiện kinh doanh.
Thì đề nghị đồng chí Bộ trưởng giao cho cơ quan chuyên môn để báo cáo với Thủ tướng là một nghị định sửa nhiều nghị định.
Mà liên quan đến mặt hàng Bộ Giao thông đang quản lý để chúng ta điều chỉnh các nghị định.
Tổ trưởng tổ công tác cũng đã truyền đạt 5 ý kiến chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ tới Bộ Giao thông Vận tải.
Để triển khai nghiêm túc, hiệu quả bằng những công việc cụ thể.
Nếu không làm được thì sẽ không thể tăng trưởng bởi các công trình giao thông phát triển là để phục vụ sự phát triển kinh tế xã hội của đất nước.
Hôm nay, Bộ Ngoại giao đã tổ chức buổi họp báo thường kỳ, người phát ngôn Bộ Ngoại giao Lê Thị Thu Hằng chủ trì buổi họp báo.
Trả lời câu hỏi của phóng viên cho biết phản ứng của Việt Nam đối với công tác cứu hộ công dân Việt Nam.
Đang mắc kẹt tại đảo Bali, Indonesia ngay sau khi núi lửa Agung phun trào.
Người phát ngôn Bộ Ngoại giao Lê Thị Thu Hằng khẳng định.
Liên quan đến tình hình của các công dân Việt Nam ở trên đảo Bali, Indonesia.
Theo thông tin chúng tôi nhận được mới nhất từ Đại sứ quán Việt Nam tại Indonesia.
Ngay sau khi Indonesia ra cảnh báo về những hoạt động của núi lửa Agung.
Đại sứ quán Việt Nam đã liên tục cập nhật thông tin qua truyền thông và internet.
Thiết lập đường dây nóng, cử cán bộ trực.

Đề nghị giúp đỡ của công dân và khách du lịch Việt Nam tại Bali.
Cũng như là kết nối và nhờ nhân dân địa phương giúp đỡ.
Tính đến thời điểm hiện tại thì Đại sứ quán đã hướng dẫn hơn 60 công dân Việt Nam.
Là khách du lịch đến Bali di chuyển đến nơi an toàn.
Như vậy đến nay cơ bản là các công dân Việt Nam bị mắc kẹt tại Bali.
Đã được đại sứ quán hỗ trợ và hướng dẫn ra khỏi khu vực nguy hiểm.
Cũng theo Đại sứ quán Việt Nam tại Indonesia.
Thì hiện nay chính phủ Indonesia đã hạ mức cảnh báo xuống cấp độ.
Màu da cam, tức là cấp độ số 3 trên tổng số 4 cấp độ.
Đồng thời thì đã mở cửa trở lại sân bay quốc tế ở Bali.
Và một số hãng hàng không đã bắt đầu hoạt động trở lại.
Đại sứ quán cũng vẫn tiếp tục cử cán bộ trực đường dây nóng.
Và sẽ có các cái kế hoạch cử người và phương tiện hỗ trợ công dân Việt Nam.
Tại Bali trong trường hợp mà núi lửa hoạt động trở lại.
Và nhận được các yêu cầu về mặt hỗ trợ.
Cũng tại buổi họp báo, người phát ngôn Bộ Ngoại giao Lê Thị Thu Hằng.
Đã thông báo về hoạt động lãnh đạo Đảng, Nhà nước trong thời gian tới.
Tại cuộc họp báo thông tin về kỳ họp thứ 5 Hội đồng Nhân dân thành phố Hà Nội.
Đại diện Ban pháp chế cho biết, Công an thành phố Hà Nội đã điều tra xong bước 1.
Các vi phạm trong xây dựng trung cư của doanh nghiệp tư nhân xây dựng số 1 tỉnh Điện Biên.
Do ông Lê Thanh Thản làm chủ tịch.
Theo ông Nguyễn Hoài Nam, trưởng ban pháp chế Hội đồng Nhân dân thành phố Hà Nội.
Công an tp Hà Nội đã khởi tố vụ án liên quan đến doanh nghiệp.
Vụ án đã kết thúc điều tra bước 1 và đã báo cáo với Viện Kiểm sát.
Chờ phê chuẩn, thực hiện theo quy định của pháp luật.
Cũng tại buổi họp báo, trả lời câu hỏi của các phóng viên liên quan đến công tác.
Phòng cháy chữa cháy trên địa bàn thành phố Hà Nội.
Trong năm 2017, thành phố đã phạt vi phạm hành chính liên quan đến phòng cháy chữa cháy.
Là 12 tỷ đồng, đình chỉ và tạm đình chỉ 2.000 lượt kinh doanh.
Đáng chú ý, thành phố Hà Nội đã chuyển 13 công trình chưa thực hiện hoặc cố tình không thực hiện bổ cấp.
Điều kiện phòng cháy chữa cháy sang cơ quan điều tra để xử lý theo quy định của pháp luật.
Chiều nay, Ban Tuyên giáo Trung ương, Ban chỉ đạo công tác thông tin đối ngoại.
Phối hợp với báo Nhân dân tổ chức họp báo phát động giải thưởng toàn quốc.
Về thông tin đối ngoại năm hai nghìn.
Đây là giải thưởng ghi nhận và tôn vinh những tác giả, tác phẩm báo chí và sách.
Xuất sắc trong lĩnh vực thông tin đối ngoại.
Các tác phẩm được xét trao giải là những tác phẩm bằng tiếng Việt và các thứ tiếng nước ngoài.
Thuộc các loại hình báo in, báo điện tử, phát thanh truyền hình, ảnh báo chí, ảnh phong cảnh và sách.
Được đăng tải từ ngày 1 tháng 1 năm 2017 đến hết ngày 31 tháng 12 năm 2017.
Theo ông Phạm Văn Linh, Phó trưởng Ban Tuyên giáo Trung ương, điểm mới của cuộc thi năm nay.
Đó là phạm vi rộng hơn, yêu cầu chất lượng cao hơn và thông tin sâu rộng hơn so với các năm trước.
Các tác phẩm dự giải phải bảo đảm được tính chân thực, thuyết phục, có sức lan tỏa trong nước và quốc tế.
Được dư luận đánh giá cao, phục vụ tốt công tác thông tin, tuyên truyền đối ngoại của Việt Nam.
Dự kiến, giải thưởng sẽ được công bố và trao giải vào tháng 5 năm 2000.
Các tác phẩm dự thi gửi về địa chỉ Văn phòng Đảng ủy và các đoàn thể báo Nhân dân.
Địa chỉ 71 Hàng Trống, Hoàn Kiếm, Hà Nội.
Email giảithưởng đối ngoại 2017 a.
gmail com. Tiếp nối chương trình.
Khắc phục khó khăn sau bão lũ, chuẩn bị sản xuất vụ đông xuân.
Đẩy mạnh hợp tác thương mại Việt Nam Ba Lan.
Thưa quý vị, bão lũ liên tiếp trong những tháng qua.
Đã làm cho nhiều công trình thủy lợi trên địa bàn tỉnh Quảng Trị bị sạt lở nặng.
Trong khi đó, vụ đông xuân lại đang bước vào thời kỳ chuẩn bị gieo cấy.
Để chuẩn bị tốt cho vụ đông xuân, tỉnh Quảng Trị đã triển khai nhiều giải pháp.
Nhằm giúp người dân từng bước ổn định sản xuất.
Phải chịu đựng liên tiếp nhiều cơn bão cũng như lũ trong năm.
Công trình kênh thủy lợi Bào Nhung thuộc địa bàn xã Vĩnh Chấp, huyện Vĩnh Linh, tỉnh Quảng Trị.
Bị sạt lở gần 200 mét kênh.
Kênh thủy lợi Bào Nhung bị sạt lở gây rất nhiều khó khăn cho việc tưới hơn 400 hectare lúa.
Của ba xã và một thị trấn thuộc huyện Vĩnh Linh.
Các đợt bão vừa qua cũng đã làm hư hỏng hàng trăm mét canh mương thủy lợi ở tỉnh Quảng Trị.
Những ngày này, ngành nông nghiệp và phát triển nông thôn Quảng Trị đã triển khai lực lượng.
Để tu sửa nạo vét, cắt cỏ ở các tuyến kênh trên địa bàn.
Hiện nay tỉnh Quảng Trị đang đánh giá lại các thiệt hại của các công trình thủy lợi để có giải pháp tu sửa kịp.
Thời. Riêng công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên quản lý khai thác các công trình thủy lợi.
Quảng Trị đã huy động hơn 1.000 nhân công của công ty và các địa phương tham gia nạo vét hơn 7.
Mét kênh để kịp đưa vào mở nước phục vụ tưới cho đồng ruộng vào ngày 25 tháng 12 tới.
Còn tại tỉnh Phú Yên, sau bão, người trồng tiêu ở địa phương phải bám trụ tại vườn, cứu từng cây.
Tiêu bị đổ rạp do bão, giá tiêu thấp và sản lượng sụt giảm đang khiến cho người nông dân tại đây.
Gặp rất nhiều khó khăn. Ghi nhận của phóng viên thời sự truyền hình nhân dân.
Sau bão số 12 đến nay, ngày nào gia đình ông Phạm Đình Chiêu ở xã Sơn Thành Đông.
Huyện Tây Hòa, tỉnh Phú Yên cũng phải bám vườn, cứu từng gốc tiêu tả tơi sơ xác.
Gần như mất trắng từ 4 đến 5 tấn tiêu hạt đến kỳ thu hoạch. Giá thì thấp.
Biết mình trồng coi như cũng khổ, mình trồng coi như áp dụng các biện pháp sinh học thì coi như trồng để đem lại cái sản phẩm sạch thì nó cũng khổ, mà gặp bão này nó càng khổ hơn nữa. Bão số 12 làm hơn 540 hecta cây trồng lâu năm của huyện Tây Hòa bị gãy đổ.
Trong đó có hơn 160 hectare tiêu.
Về sản lượng thì chắc chắn là thiệt hại nhiều rồi, hầu như là không còn thu hoạch nữa đâu.
Còn khoảng 20-30%, cố gắng khắc phục dựng lên, dùng dây nẻo dựng lên để cho.
Đứng lên. Nhưng mà chắc chắn thì đến mùa nắng nó sẽ còn chết nữa.
Tại vì hiện tại thì hầu như bão đánh cái bộ rễ là bị đứt nhiều rồi, đứt rễ nhiều.
Cho nên là chắc chắn thì mặc dù là cố gắng khắc phục nhưng mà chắc chắn là nó sẽ còn thiệt hại chết nữa.
Hiện nay thì Ủy ban nhân dân huyện đang chỉ đạo phòng nông nghiệp sẽ phối hợp với các cơ quan liên quan.
Để mà hướng dẫn bà con chăm sóc để phục hồi, khắc phục để phục hồi lại.

Điều mà người dân lo ngại nhất hiện nay là năng suất tiêu sẽ sụt giảm mạnh, giá thấp, thua lỗ nặng.
Các cấp chính quyền tỉnh Phú Yên cần có những chính sách hợp lý, hỗ trợ người trồng tiêu sớm ổn định cuộc sống.
Thưa quý vị, Việt Nam và Ba Lan đã thiết lập quan hệ ngoại giao vào ngày 4 tháng 2 năm 1950.
Mặc dù có khoảng cách địa lý rất lớn và khác biệt về văn hóa.
Nhưng quan hệ hữu nghị truyền thống và hợp tác nhiều mặt giữa hai nước vẫn phát triển tốt đẹp trong hơn nửa thế kỷ qua.
Hiện hai nước đang có rất nhiều tiềm năng trong hợp tác kinh tế, khoa học công nghệ, giáo dục đào tạo và xây dựng hạ tầng.
Đây là ngôi trường của tình hữu nghị giữa hai nhà nước, hai chính phủ Việt Nam Ba Lan, trường mang tên Trung học phổ thông Việt Nam Ba Lan.
Nằm ngay giữa lòng thủ đô Hà Nội, được thành lập từ năm một nghìn chín.
Trong suốt chặng đường xây dựng, hình thành và phát triển, trường Trung học phổ thông Việt Nam Ba Lan luôn nhận được sự quan tâm, đầu tư giúp đỡ của chính phủ Ba Lan.
Đặc biệt, năm 2008, trong khuôn khổ ODA, chính phủ Ba Lan đã viện trợ 150.000 euro cho ngôi trường này.
Và hàng năm, Đại sứ quán Ba Lan tại Hà Nội vẫn tham gia tổ chức các hoạt động tại đây.
Nhà trường thường xuyên liên hệ với đại sứ quán.
Ba Lan tại Việt Nam để có cái trao đổi, hợp tác, đầu tư những cái trang thiết bị, những cái thiết bị dạy học.
Như âm thanh loa đài, máy chiếu projector, máy quay vật thể và rất nhiều những trang thiết bị phục vụ cho đổi mới dạy và học.
Và trường chúng tôi những năm nay chất lượng dạy học được nâng cao rất nhiều.
Một phần là nhờ sự đầu tư quan tâm của chính phủ Ba Lan mà đại diện là Đại sứ quán Ba Lan tại Việt Nam giúp nhà trường chúng tôi để có được cái chất lượng dạy và học như những năm qua.
Việt Nam và Ba Lan lập quan hệ ngoại giao ngày 4 tháng 2 năm 1995.
Nhân dân Việt Nam luôn đánh giá cao sự ủng hộ nhiệt tình, sự giúp đỡ quý báu của chính phủ và nhân dân Ba Lan.
nhưng chúng tôi cũng không thể đánh giá cao sự ủng hộ nhiệt tình sự giúp đỡ quý báu của chính phủ và nhân dân ba lan
Việt Nam là đất nước thân thiện nhất đối với Ba Lan ở khu vực châu Á.
Tôi nghĩ là không có nước thứ hai, một dân tộc thứ hai lại hiểu biết về Ba Lan và gắn bó với Ba Lan như vậy.
Hiện ở đất nước Ba Lan chúng tôi có trên 5.000 người Việt Nam sinh sống và làm việc.
Tôi nghĩ rằng điều đó càng khẳng định người dân Việt Nam rất gắn bó với Ba Lan.
Phần cuộc đời họ đã sống ở Ba Lan.
Tôi rất ấn tượng và xúc động khi tôi đã tham dự cuộc gặp gỡ với các cựu sinh viên Việt Nam đã từng du học tại Ba Lan.
Và bây giờ họ đang giữ những vị trí rất quan trọng trong bộ máy nhà nước.
Ngược dòng lịch sử, Ba Lan là nước duy nhất có mặt trong cả hai ủy ban đình chiến sau Hiệp định Geneva năm.

Hàng ngàn sĩ quan và cán bộ Ba Lan đã tham gia hai ủy ban này.
Có thể khẳng định, trong dòng chảy đầy biến động của các mối quan hệ song phương, đa phương vài thập niên qua.
Nhiều người dân Việt Nam vẫn có cảm tình với đất nước Ba Lan xinh đẹp nằm ở giữa châu Âu cổ kính.
Tình cảm đó dường như có giá trị nhiều hơn khi cả Việt Nam và Ba Lan đã, đang và sẽ đẩy mạnh hợp tác trên mọi lĩnh vực để cùng phát triển.
Hiện nay, không chỉ các cơ quan xúc tiến đầu tư mà ngay cả các doanh nghiệp Ba Lan cũng mong muốn được thâm nhập sâu hơn vào thị trường Việt Nam.
Từ rất nhiều điểm tương đồng thú vị, quan hệ hợp tác Việt Nam Ba Lan đang được kỳ vọng sẽ phát triển mạnh mẽ trong thời gian tới.
Việt Nam và Ba Lan đều có quá trình đổi mới, cải cách để phát triển đất nước.
Đến nay, hai nước có thị trường gần 130 triệu dân với rất nhiều doanh nghiệp mới được thành lập.
Chính phủ hai nước rất coi trọng, khuyến khích khởi nghiệp.
Đây là những điểm tương đồng thú vị mà Việt Nam và Ba Lan có thể tận dụng để phát triển.
Quan trọng hơn, các doanh nghiệp Ba Lan nhìn nhận Việt Nam là thị trường hấp dẫn và hai nước có nhiều điểm có thể hợp tác bổ sung cho nhau.
Khi mà đầu tư vào Việt Nam thì tôi thấy các quy định cũng như là các thủ tục pháp lý, luật lệ nói chung cũng là tốt.
Không có gì quá phức tạp.
Nhưng những công ty của tôi mong muốn có sự thuận tiện, thuận lợi hơn nữa trong việc đăng ký những sản phẩm của mình, nhất là phân bón vào thị trường Việt Nam.
Từ đó tôi có cơ hội để tiếp cận thị trường nhanh hơn.
Bên cạnh đó, đất nước của các bạn cũng đang nhập khẩu táo rất nhiều nên tôi nghĩ đây cũng là một hướng đi phát triển tốt.
Mong muốn của chúng tôi là chúng tôi muốn có một cái sự giúp đỡ của giống như đại sứ Việt Nam cũng như đại sứ của Ba Lan.
giúp đỡ cho chúng tôi có nhiều cơ hội để tiếp xúc
Nhiều cơ hội để tiếp xúc với những cái doanh nghiệp cũng giống như những cái trường đại học bên nước ngoài.
Và những cái doanh nghiệp mà họ muốn kêu gọi sự đầu tư từ Việt Nam vào Ba Lan để chúng tôi kết hợp với nhau.
Và chúng tôi sẽ có những cái chiến lược mới dành cho khách hàng.
Để khách hàng có những cái cơ hội mới để sang những cái đầu tư những cái lĩnh vực mới ở Ba Lan.
Đông Nam Á là nền kinh tế lớn thứ năm thế giới với tổng giá trị GDP năm 2000.
Đến 2.550 tỷ USD, là điểm đến của 7% vốn FDI toàn cầu.
Có hơn nửa dân số dưới tuổi 30.
Đây là một thị trường hấp dẫn với bất kỳ nền kinh tế nào và Ba Lan muốn thông qua Việt Nam để tiến vào thị trường này.
Chính phủ Ba Lan đã xác định Việt Nam là một trong năm thị trường trọng điểm của Ba Lan trong thời gian tới.
Trong đó, Việt Nam chính là cái tên được Ba Lan lựa chọn trong khu vực Đông Nam Á.

Được kỳ vọng trở thành cầu nối để doanh nghiệp Ba Lan tiến vào thị trường hơn 630 triệu dân của khu vực này.
Đối với tôi thì đây là một chuyến công du rất là quan trọng, không chỉ về chính trị mà còn về kinh tế. języka polskiego. To jest sprawą oczywistą, że
Tôi muốn khẳng định rằng Việt Nam có thể là cửa ngõ của Ba Lan đến châu Á và ngược lại.
Ba Lan phải là cửa ngõ của Việt Nam vào châu Âu.
Chính vì thế mà tôi có mặt ở đây để tôi hỗ trợ mục tiêu này.
Tôi mong muốn là để các quý vị đừng e ngại để đầu tư và hợp tác.
Với nhau. Ở Ba Lan có một số dự án đầu tư của Việt Nam và ngược lại, ở Việt Nam cũng có dự án đầu tư của Ba Lan.
Có thể đối với cả thế giới là không phải là nhiều.
Tôi muốn có nhiều cái dự án như vậy hơn nữa giữa hai chính phủ.
Hiện 80% giá trị giao thương của Ba Lan là với các nước châu Âu.
Còn kim ngạch thương mại với châu Á mới chiếm gần 13% tổng kim ngạch của nước này.
Những năm gần đây, việc ngày càng có nhiều vốn đầu tư của châu Á.
Đổ vào Ba Lan cũng như nhiều quốc gia châu Âu dồn vốn vào châu Á.
Đã làm thay đổi cách nhìn của Ba Lan về châu Á, trong đó có Việt Nam.
Sở hữu mối quan hệ truyền thống tốt đẹp và duy trì cho đến nay.
Bất chấp bối cảnh thế giới có nhiều biến động, Việt Nam và Ba Lan có đầy đủ nền tảng.
Và tiềm năng để phát triển quan hệ song phương lên tầm cao mới.
Đây cũng chính là kỳ vọng của hàng triệu người dân, hàng nghìn doanh nghiệp.
Mong muốn trong một thời gian không xa, nhất là khi hai nước.
Hai chính phủ cùng hướng tới đối tác tiềm năng với nền tảng là niềm tin.
Trong phần tin quốc tế, khai mạc hội nghị cấp cao các nước SCO tại Sochi.
Liên Hợp Quốc kêu gọi tiến bộ thực chất trong hòa đàm Syria.
hội nghị cấp cao các nước sco tại sochi
Sáng nay, Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc đã họp khẩn để thảo luận về vụ phóng thử tên lửa.
Mới nhất của Triều Tiên. Tuy nhiên, cuộc họp đã không thống nhất được một tuyên bố chung.
Dù tất cả các quốc gia thành viên Hội đồng Bảo an đều hối thúc Triều Tiên chấm dứt các vụ thử hạt nhân.
Và tên lửa, song lại chưa đạt được đồng thuận về cách thức xử lý vấn đề này.
Phát biểu tại Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc, Đại sứ Mỹ Nikki Haley đã kêu gọi Liên Hợp Quốc.
Tăng cường trừng phạt Triều Tiên thông qua các biện pháp như tước bỏ những quyền và đặc quyền của Triều Tiên.
Tại Liên Hợp Quốc, trong đó có quyền bỏ phiếu. Bà Haley cũng hối thúc các quốc gia cắt đứt mọi quan hệ.
Ngoại giao và thương mại với Bình Nhưỡng.
Trung Quốc cần thể hiện vai trò đi đầu bằng việc ngừng cung cấp dầu cho Triều Tiên, làm những điều đúng đắn.
like we witnessed yesterday. có lợi cho tất cả các nước. Chúng tôi không bao giờ tìm kiếm chiến tranh với Triều Tiên, nhưng nếu chiến tranh And if war comes, make no
Nổ ra, đó là vì những hành động khiêu khích tiếp diễn như hành vi chúng ta chứng kiến ngày hôm qua.
Trong khi đó, Nga và Trung Quốc tiếp tục nhắc lại quan điểm ủng hộ giải pháp cùng ngừng.
Mang tính chất có đi có lại. Cụ thể là Triều Tiên đóng băng chương trình hạt nhân và tên lửa.
Còn Mỹ và Hàn Quốc phải ngừng các cuộc tập trận chung.
Chúng tôi khẩn thiết kêu gọi tất cả các bên liên quan chấm dứt tình trạng căng thẳng leo thang liên tục.
Cần phải có bước lùi và cân nhắc hậu quả của từng động thái. Chúng tôi kêu gọi Triều Tiên chấm dứt.
Các vụ thử hạt nhân và tên lửa, đồng thời kêu gọi Mỹ và Hàn Quốc.
không tiến hành cuộc tập trận quân sự chung quy mô lớn vào tháng 12 như dự kiến. Необходимо остановиться и тщательно взвесить.
Động thái này sẽ chỉ càng đổ thêm dầu vào lửa cho tình hình vốn đã dễ bùng nổ.
Quan điểm của Trung Quốc là các nghị quyết trừng phạt của Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc đối với Triều Tiên.
Không được tác động tiêu cực đến các hoạt động hỗ trợ nhân đạo liên quan.
Cùng ngày, Bộ Ngoại giao Mỹ cho biết trong tháng 12 tới, Nhật Bản, nước giữ chức Chủ tịch Hội đồng Bảo an.
Trong tháng 12 sẽ tổ chức một cuộc họp cấp bộ trưởng để thảo luận về vấn đề.
Ngoại trưởng Mỹ Rex Tillerson sẽ tham dự cuộc họp này.
Hôm nay tại thành phố Sochi của nước Nga, hội nghị lần thứ 16, những người đứng đầu chính phủ các nước.
Tổ chức Hợp tác Thượng Hải SCO sẽ chính thức khai mạc. Đây là cuộc gặp cấp thủ tướng đầu tiên của SCO.
Sau khi Ấn Độ và Pakistan chính thức trở thành thành viên đầy đủ của khối.
Theo lịch trình, hội nghị sẽ thảo luận một loạt các vấn đề khu vực và quốc tế.

Thời tập trung vào tình hình kinh tế nội khối và toàn cầu, xác định các hướng ưu tiên hợp tác.
Trong lĩnh vực kinh tế, việc nâng cao vai trò của SCO trong các tiến trình hội nhập khu vực.
Kết nối các chiến lược phát triển của quốc gia với các chiến lược đa phương, qua đó tạo nền tảng.
Để tiến tới thiết lập quan hệ đối tác Á Âu rộng lớn, thu hút sự tham gia của các nước liên minh.
Kinh tế Á Âu, SCO và ASEAN. Các đại biểu cũng sẽ đánh giá việc thực hiện các dự án cụ thể.
Trong đó có chương trình hợp tác kinh tế thương mại đa phương của sco và danh mục.
các biện pháp triển khai các dự án hợp tác giai đoạn hai nghìn mười bảy hai nghìn hai mươi một
Thảo luận triển vọng thiết lập cơ chế đảm bảo tài chính cho các dự án.
Tại vòng hòa đàm mới về Syri đang diễn ra ở Geneva, đặc phái viên của Liên Hợp Quốc về Syri.
Ông Staffan de Mistura đã lên tiếng kêu gọi phái đoàn chính phủ Syri và phái đoàn phái đối lập.
Cùng nỗ lực để đạt được tiến triển thực chất trong hòa đàm.
Vì lợi ích của người dân Syri.
Đặc phái viên de Mistura đã miêu tả cuộc gặp đầu tiên với trưởng đoàn đàm phán Syri.
Đại sứ Syri tại Liên Hợp Quốc Bashar al-Jafari là rất hữu ích, mang tính xây dựng và chuyên nghiệp.
Tuy nhiên, Syri vẫn chưa chấp nhận đề xuất đàm phán trực tiếp với phe đối lập.
Đây là thời khắc quan trọng, cần tập trung hết sức để tiến trình hòa đàm đạt được tiến triển thực chất.
Vì lợi ích của người dân Syria.
Ông de Mistura cho biết.
Vấn đề này vẫn đang được thảo luận và vòng đàm phán có thể kéo dài sang tuần sau.
Một trong những mâu thuẫn sâu sắc giữa hai bên hiện nay là vấn đề liên quan tới tương lai chính trị.
Của Tổng thống Syri Bashar al-Assad.
Chính phủ Syri tuyên bố đây không phải là vấn đề có thể thương lượng.
Trong khi phe đối lập vẫn giữ quan điểm rằng Tổng thống Assad phải từ chức.
Thực tế, những chiến thắng liên tiếp tại thực địa nhờ sự hỗ trợ của không quân Nga.
Đang giúp cho chính phủ Syri có ưu thế hơn trên bàn đàm phán.
Quý vị khán giả thân mến.
Chương trình thời sự của Truyền hình Nhân dân đến đây xin được kết thúc.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi. Thân ái chào tạm biệt.